Theo kênh CNN, hôm nay ông Denis Pushilin, nhà lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR, tự xưng.
Cho biết là ông muốn tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân để khu vực này sáp nhập vào Nga.
Ông Denis Pushilin cho biết quyết định về cuộc trưng cầu ý dân để DPR gia nhập Nga.
Sẽ được đưa ra sau khi Nga hoàn thành chiến dịch quân sự đặc biệt.
Ông nói rằng ông hy vọng cuộc chiến sẽ kết thúc vào cuối năm nay.
Nga đã công nhận DPR là một quốc gia độc lập ngay trước khi thực hiện chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Vào ngày 24 tháng 2. Ông Pushilin cũng cho biết việc phương Tây cung cấp vũ khí mới cho Ukraine.
Đang buộc binh sĩ DPR không được dừng lại ở biên giới của Cộng hòa Donetsk.
Donetsk nằm trong khu vực Donbass, miền đông Ukraine, nơi đang xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine.
Donetsk cùng với Lugansk đều là những khu vực được Nga hậu thuẫn đang tìm cách ly khai khỏi Ukraine.